Chiều ngày 28 tháng 10 tại trụ sở Bộ Thông tin và Truyền thông, năm doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông di động bao gồm.
Viettel, Vinaphone, Mobifone, Vietnamobile và Gtel đã cùng nhau cam kết với Bộ Truyền thông và Thông tin.
Về việc thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Với việc cùng ký vào bản cam kết với Bộ Thông tin và Truyền thông, năm doanh nghiệp đã thể hiện sự nhất trí.
Đồng thuận cao trong việc thực hiện triệt đề hơn, hiệu quả hơn các quy định về quản lý thuê bao di động trả trước.
Theo đó, các doanh nghiệp sẽ triển khai một số biện pháp tăng cường để bảo đảm thực hiện đúng các quy định của nhà nước.
Về quản lý thuê bao di động trả trước và thông tư số 14 2012 tt btt thực hiện thu hồi sim đã kích hoạt sẵn.
Và xử lý nghiêm các đại lý, điểm bán vi phạm.
Thời gian bắt đầu áp dụng cam kết kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2015.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ kiểm tra, giám sát việc thực hiện và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.